Liên quan đến công tác tìm kiếm 23 ngư dân bị mất tích trên biển, do tình hình thời tiết trên biển diễn biến phức tạp, các tàu hải quân tạm dừng công tác tìm kiếm ngư dân bị mất tích của hai tàu cá Bình Định, đồng thời triển khai các phương án đảm bảo tránh trú bão cho tàu thuyền các tỉnh từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 10, đến 16 giờ ngày 2 tháng 11, Bộ đội Biên phòng các tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Khánh Hòa đã phối hợp với địa phương, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng thông báo và hướng dẫn cho 49.877 phương tiện để chủ động di chuyển, vòng tránh hoặc là thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Các địa phương và đơn vị bộ đội đã huy động gần 255.000 người và 2.294 phương tiện các loại, trong đó có 8 máy bay, sẵn sàng.
Ứng phó với tình huống xấu nhất có thể xảy ra.